Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số nội dung lớn còn có ý kiến khác nhau của dự thảo luật biên phòng Việt Nam.
Qua thảo luận, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản tán thành với các nội dung tiếp thu.
Chỉnh lý của dự án luật. Theo một số ý kiến, khái niệm biên phòng Việt Nam vừa chỉ lực lượng.
Vừa bao quát các vấn đề có liên quan đến công tác biên phòng, vì vậy cần rà soát kỹ.
Phân định rành mạch phạm vi điều chỉnh của luật với các luật khác.
Về lực lượng bộ đội biên phòng, các quy định đều được chỉnh lý toàn diện.
Tuy nhiên, phải tiếp tục rà soát, bảo đảm chặt chẽ các quy định về chức năng nhiệm vụ của lực lượng bộ đội biên phòng.
Đúng với tính chất, vai trò của lực lượng này là lực lượng chuyên trách, nòng cốt, thực thi nhiệm vụ biên phòng.
Duy trì an ninh trật tự và thực thi pháp luật ở khu vực biên giới, cửa khẩu.
Về công tác phối hợp giữa lực lượng biên phòng với lực lượng công an trên biên giới.
Một số ý kiến đề nghị tiếp tục nghiên cứu, làm rõ các quy định về nhiệm vụ và lực lượng thực thi nhiệm vụ biên phòng.
Chế độ chính sách, vai trò nhiệm vụ các cơ quan, đơn vị, chính quyền địa phương và nhân dân trong công tác biên phòng.